Tối sử dụng các tàu nhỏ ra ngoài biển mua xăng từ các tàu khác rồi vận chuyển về cảng bơm lên cho tàu Xuân Sơn 05, sau đó lại nhằm kiếm lời. Cơ quan Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa mời lên hai đối tượng liên quan đến vụ nổ súng tại chợ Tân Phong, thành phố Biên Hòa. Do mâu thuẫn trong vay mượn tiền và chơi hụi nên khoảng 23 giờ 10 phút ngày 23 tháng 3.
Đối tượng Ngô Vĩnh Vương đến kiosk bán hải sản của anh Lê Thanh Vũ đập cửa nhiều lần, kêu anh Vũ ra nói chuyện.
Sau một lúc lời qua tiếng lại thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát, đối tượng Vương bỏ lại xe mô tô và bỏ chạy về phía cổng chợ cách đó 50 mét.
Vũ dùng gạch ném theo thì lúc này Vương rút ra một vật nghi là súng, chĩa về hướng Vũ và có hai tiếng nổ phát ra nhưng không có ai bị thương.
Vương thừa nhận bản thân là người mang theo súng và nổ súng tại khu vực trên.
Chiều ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã đưa đối tượng Vương về nhà để tiếp tục khám xét.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Hải Phòng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án đối với 14 đối tượng gây rối trật tự công cộng.
Tại khu vực ngã tư An Dương ngày 6 tháng 3 vừa qua.
Dạng sáng ngày 6 tháng 3 năm 2022, Công an quận Lê Trân trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Phát hiện tại khu vực ngã tư An Dương, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có khoảng 30 đối tượng điều khiển hơn 15 xe mô tô sử dụng giáo chổi, giáo chọc, dao kiếm và chai lọ thủy tinh đuổi đánh nhau.
Lực lượng công an nổ súng cảnh báo để ngăn chặn hành vi vi phạm, các đối tượng điều khiển xe máy bỏ chạy.
Bốn đối tượng đã nhanh chóng bị bắt giữ và khởi tố về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Kim Tất Thắng, sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Dĩu Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu 1, xã Thạch Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín nghìn hai trăm ba mươi ba
các bạn hãy thêm sức chú ý
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.